Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại ngân hàng Ocean Bank và các đơn vị liên quan.
Theo kết luận điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, trong quá trình điều hành Ocean Bank.
Bằng các thủ đoạn thành lập các công ty sân sau, Hà Văn Thắm đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình.
Chỉ đạo thuộc cấp thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật, dùng nhiều thủ đoạn rút tiền của ngân hàng.
Để sử dụng vào mục đích cá nhân, gây thất thoát hàng ngàn tỷ đồng không có khả năng thu hồi.
Hà Văn Thắm trong quá trình tham gia điều hành Ocean Bank với cương vị người đứng đầu ngân hàng.
Thắm đã chỉ đạo ban giám đốc Ocean Bank giải quyết cho vay không đảm bảo điều kiện vay vốn.
Không có tài sản đảm bảo, khách hàng sử dụng vốn vay không đúng mục đích.
Trái với quy định của Ngân hàng Nhà nước về quy chế cho vay và quy trình thủ tục vay của Ocean Bank.
Trực tiếp gây thiệt hại cho Ocean Bank số tiền 500 tỷ đồng.
Bị can Hà Văn Thắm và Nguyễn Xuân Sơn, nguyên tổng giám đốc Ocean Bank.
Đã bàn bạc thống nhất đề ra chủ trương thu phí của khách hàng thông qua công ty BSC.
Và triển khai tổ chức thực hiện dẫn đến thiệt hại cho Ocean Bank và khách hàng 70 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hà Văn Thắm còn chỉ đạo thống nhất với lãnh đạo Ocean Bank về chủ trương chi tiền ngoài lãi suất huy động.
Đối với khách hàng gửi tiền tại Ocean Bank vượt trần huy động.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, gây thiệt hại cho Ocean Bank hơn 984 tỷ đồng.
Vụ án Hà Văn Thắm cùng các đồng phạm xảy ra tại Ocean Bank và một số đơn vị liên quan.
Là một trong 6 đại án tham nhũng kinh tế lớn được Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng thống nhất chủ trương đưa ra xét xử sơ thẩm từ nay đến cuối năm 2015.
Và trong quý I năm 2015.
Sau đây là một số tin tức an ninh trật tự đến từ các địa phương.
Đối tượng Nguyễn Anh Hào trú tại huyện Sơn.
Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bị công an huyện Sơn Hòa bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, trong quá trình phụ giúp đám cưới cho gia đình một người quen ở xã Sơn Nguyên.
Nguyễn Anh Hào và Nguyễn Khắc Điệp chú xã Sơn Nguyên xảy ra mâu thuẫn.
Hào dùng dao chém vào người Điệp gây thương tích.
Khi được Nguyễn Đình Cường trú tại xã Sơn Nguyên tới can ngăn.
Thì Hào về nhà lấy thêm hai cái dựa và rủ em trai tới tìm Cường để chém.
Khi tới nơi, Hào đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vừa bắt quả tang đối tượng Ma Mìn Diêu, trú tại huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Đang thực hiện hành vi mua bán người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Diêu khai nhận được một người Trung Quốc thuê đón chị Phàng Thị Sung.
Từ Sơn La sang Lào Cai để đưa sang Trung Quốc bàn giao.
Nếu chót lọt, Diêu được trả 10 triệu đồng.
Khi đang trên đường đưa nạn nhân Phàng Thị Sung từ xã Ngọc Chiến sang Lào Cai.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Đã từng bị mất cắp, thế nhưng chính quyền cũng như ngành văn hóa địa phương.
Vẫn không có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ, để rồi lần thứ hai tiếp tục bị đánh cắp.
Đó là câu hỏi mà dư luận đang đặt ra liên quan tới câu chuyện cổ vật tại chùa Mễ Sở.
huyện Văn Giang của tỉnh Hưng Yên bị mất trộm vào cuối tháng 9 vừa qua.
Tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Chùa Mễ Sở, xã Mễ Sở, Văn Giang, Hưng Yên.
Giờ đây hình ảnh bức tượng Quan Thế Âm Bồ Tát đầy đủ chỉ còn trong ký ức.
Đêm hôm 28, rạng sáng ngày 29 và tầm hơn 1 giờ đến 1 rưỡi.
Kẻ gian đã đột nhập vào chùa, phá cửa cổng chùa và phá hết hai khóa cửa.

Một đôi đèn nến đồng cũng lâu năm. Chùa Mễ Sở là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia, pho tượng Phật Bà Quan Âm ở đây đẹp nổi tiếng.
Pho tượng gỗ này có niên đại khoảng thế kỷ 18, 19, là một phần không thể thiếu của di tích quốc gia Mễ Sở, có giá trị như bảo vật.
Mặc dù chùa cũng có trang bị hệ thống camera theo dõi nhưng cổ vật vẫn bị mất trộm.
Cái này thì cũng báo cáo chị là qua trích xuất được camera thì phải nói là các đối tượng cũng rất tinh, chắc là cũng để ý cũng quá lâu rồi.
Thế cho nên là khi vào là các đối tượng biết, khi các đối tượng biết thì các đối tượng cũng đã dùng một cái sào và cái áo của đơn vị điện thì đã che lại camera.
Chứng tỏ là các đối tượng này cũng đã theo dõi rất lâu rồi. Hiện tại là 3 camera nhưng mà cũng đã bị chúng phong tỏa hết.
Đây không phải là lần đầu tiên chùa Mễ Sở xảy ra tình trạng mất trộm.
Trước đó, bức tượng này đã bị kẻ gian đánh cắp vào năm 1997.
Nhưng sau đó đã tìm lại được.
Hiện tình trạng mất trộm cổ vật tại các di tích đã lên đến mức báo động và cần có sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Ở các cái ngôi chùa thì các vị sư rồi ban quản lý chưa kết hợp chặt chẽ.
Mà chỉ bảo quản cái di tích bên ngoài thôi.
Nhưng trong khi đó những cái tài sản vật thể như vậy thì là ít được chú trọng.
Mà cái kẻ trộm thì luôn luôn lúc nào cũng đi rình rập.
Không phải là gần đây mới xảy ra đâu.
Mà luôn luôn xảy ra.
Nhưng mà có phải nó không thành những vụ lớn.
Cho nên báo chí không đăng.
Rồi cũng nhiều khi địa phương mất rồi cũng ngại nói ra.
Trong khi pho tượng Phật Bà Quan Âm vẫn đang tiếp tục được tìm kiếm.
Dư luận đặt câu hỏi là vì sao một cổ vật quý nằm trong di tích được xếp hạng cấp quốc gia đã từng bị mất cắp.
Thế nhưng chính quyền, ngành văn hóa địa phương lại không có biện pháp hữu hiệu nào để bảo vệ.
Và nếu tình trạng này không được khắc phục thì rất có thể rất nhiều cổ vật quý tiếp tục bị đánh cắp là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Hơn 12 tấn phân bón giả vừa được công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng phát hiện.
Khi bất ngờ kiểm tra một cơ sở đang sản xuất phân bón.
Trái phép tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Thời điểm kiểm tra cơ sở do bà Hồ Thanh Trang trú tại thành phố Bảo Lộc làm chủ.
6 lao động đấu trộm sản xuất phân bón NPK, công an huyện đã lập biên bản niêm phong thu giữ 200 bao phân bón NPK thành phẩm với tổng trọng lượng 10 tấn.
Ngoài ra công an còn tạm giữ khoảng 2,5 tấn phân bón đã đấu trộn nhưng chưa đóng bao.
Một lượng lớn bao bì cùng nhiều công cụ dùng để đấu trộn phân bón.
Trên bao bì sản phẩm ghi là phân NPK cộng TE.
Cao cấp với chỉ số 20 20 15 do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Trang Khôi, trụ sở đóng tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Trang không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến việc sản xuất phân bón giả.
Tuy nhiên thì với tâm lý muốn nhanh gọn, thuận tiện.
Thì nhiều người và vẫn dễ dàng chấp nhận nó.
Bên cạnh đó thì tại nhiều địa phương, công tác quản lý kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm loại hình dịch vụ kinh doanh này hầu như vẫn thả nổi.
Và ngay sau đây thì xin mời quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dọc theo các vỉa hè đường phố, những nơi gần khu vực trường học, chợ, điểm sinh hoạt công cộng, quán ăn nhan nhản với đủ chủng loại thức ăn.
Không có kệ tủ trưng bày, cũng không che đậy.
Nhiều thức ăn được người bán chuyển cho thực khách bằng tay trần, chén dĩa đũa muỗng chung.
Sau đó tất cả được đưa vào một góc hoặc lau rửa qua loa.
Khăn lau tay sử dụng chung với khăn lau chén đũa.
Điều kiện vệ sinh môi trường ở các hàng quán chẳng khả quan hơn.
Giấy lau, thức ăn rơi vãi, ngổn ngang ngay dưới chân thực khách.
Nói chung đây thì chị làm thì bán cả 20 năm rồi chưa bao giờ mà bị cái gì hết, tự mình làm hết.
Thịt thì về mình ướp mà mình không bỏ một cái gia vị.
Thực phẩm nào hết.
Lúc thì người ta ăn cũng kêu không đảm bảo.
Này kia các nọ thì sao?
Thì cái đó là mình cũng không.
Nhưng mà mình cảm thấy là mình buôn bán lương tâm mình sao.
Thì mình ăn hàng ngày thì mình ăn được và những khách hàng ăn sẽ được vậy thôi.
Không chắc có vệ sinh an toàn hay không.
Nhưng với nhiều thực khách, quán ăn đường phố vỉa hè, tiện lợi, nhanh gọn nên cứ dùng trước đã.
Có cung ắt có cầu.
Hàng quán ăn nhanh đường phố vỉa hè vì thế mãi tồn tại.
Mà biết đâu tránh.
Cái chuyện ăn uống mình không biết đâu tránh.
Mình mua về có nhiều khi hên thì ấy, còn xui thì phải chịu thôi.
Theo quy định, với loại hình kinh doanh hàng quán vỉa hè do các phường xã quản lý.
Tuy nhiên, các hàng quán này thường kinh doanh một vài tiếng trong ngày nên địa phương khó kiểm soát.
Kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm thức ăn đường phố, ngoài sự vào cuộc của các đơn vị quản lý.
Điều quan trọng nhất.
Vẫn là ý thức.
Người tiêu dùng cần tự trang bị cho mình và người thân những kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để cân nhắc khi sử dụng thức ăn đường phố.
Chương trình tiếp tục với thông tin mới nhất về bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 720 km về phía Đông Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 4 giờ sáng ngày 8 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 11, cấp 12.
Vùng nguy hiểm gió mạnh cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 19 và phía Đông kinh tuyến 114, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Cũng cho biết đến khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua mùng 6 tháng 10, toàn bộ tàu thuyền của tỉnh Bình Định.
Hoạt động trên biển đã nhận được thông tin về cơn bão số 6 và đang tìm nơi trú tránh an toàn.
Tỉnh Bình Định có tổng cộng 6.333 tàu với gần 43.300 lao động.
Hiện 2.457 tàu với 14.912 lao động đã neo đậu vào bờ.
Số tàu hoạt động ở ngư trường ven bờ trong tỉnh là 612 tàu, từ ngư trường Thừa Thiên Huế đến Quảng Ninh có 15 tàu.
Ngư trường Quảng Ngãi đến Đà Nẵng có 319 tàu.
Từ Phú Yên đến Kiên Giang có 1.083 tàu, tại ngư trường quần đảo Hoàng Sa có 71 tàu.
Tại ngư trường quần đảo Trường Sa có 427 tàu và ngư trường giữa Hoàng Sa và Trường Sa có 629 tàu.
Tỉnh Bình Định hiện đang tiếp tục tích cực liên lạc và thông báo với các tàu thuyền có thông tin của cơn bão số 6.
Để ngư dân nhanh chóng tìm nơi trú tránh an toàn.
Ngày hôm qua tại trường Trung học cơ sở Giảng Võ Hà Nội, Ngày hội sách 2016 đã chính thức được tổ chức.
Trong khuôn khổ ngày hội sách lần này, các em học sinh có cơ hội tiếp cận với nhiều loại sách truyện.
Từ sách văn học, lịch sử, khoa học đến các loại truyện thiếu nhi với sự hỗ trợ của các quầy sách của nhà xuất bản giáo dục.
Nhà xuất bản Kim Đồng. Bên cạnh đó là những hoạt động bổ ích được nhà trường tổ chức theo các góc sinh hoạt.
Góc Em yêu lịch sử, văn học thu hút rất đông các em học sinh với các hoạt động như thi tìm hiểu.
Về lịch sử Hà Nội thì thuyết trình về sách và phần biểu diễn các tiểu phẩm được dàn dựng từ trích đoạn của các tác phẩm văn học.
Qua những hoạt động phong phú như thế này, ngày hội sách đã mang đến cho các thầy cô giáo và các em học sinh.
Những giây phút ý nghĩa bên những trang sách để các em trân trọng hơn những cuốn sách tốt, nguồn kiến thức quý giá của nhân loại.
Khi mà mới đây trên mạng xã hội xôn xao bàn luận câu chuyện.
Của trường phổ thông Trung học Hoài Đức A Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm thành lập trường.
Với số tiền khủng được huy động từ xã hội hóa là hơn 1 tỷ 200 triệu đồng.
Vâng, bên cạnh số tiền lớn như vậy thì cộng đồng mạng cũng đã rất quan tâm đến kèm theo đó là một danh sách.
Liệt kê ra những hạng mục cần chi tiêu mà theo dư luận xã hội cực kỳ lãng phí như việc mua hòn đá tảng.
Hết 100 triệu đồng để lưu nhớ những dấu ấn.
Trong khi đó thì điều kiện cơ sở vật chất phục vụ dạy và học của nhà trường thì còn rất nhiều thiếu thốn.
Và đứng trước những ý kiến trên thì đại diện nhà trường đã có đưa ra quan điểm của mình.
Đây là danh sách gồm 20 hạng mục cần phải chi tiêu cho lễ kỷ niệm 50 năm thành lập trường.
Có chữ ký của hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hoài Đức A, Hà Nội.
Trong đó đáng chú ý là các hạng mục tiền giấy mời đại biểu hết 20 triệu đồng cho 1.000 khách mời.
Tính ra giá một giấy mời hết 20.000 đồng.
Đôi loa phục vụ sinh hoạt ngoài trời là 50 triệu đồng.
Bàn mixer âm ly phục vụ ngoài trời 36 triệu đồng.
Mái che di động 200 triệu đồng.
Tiền ăn cho đại biểu 200 triệu đồng.
Rạp cho sự kiện 60 triệu đồng.
Và khủng hơn là hòn đá tảng hết 100 triệu đồng.
Hôm đó thì tôi cũng không muốn ký đâu.
Nhưng mà rồi thì các cựu học sinh bảo thôi thầy cứ ký không sợ.
Ở chỗ là có chữ ký của thầy thì rồi thì nó mới làm cho cái thông tin này.
Nó được xác định. Đấy, thì tôi cũng ký vào đó.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, ông Chính khẳng định.
Tuy đó là thông báo do ông ký, nhưng hiện tại nhà trường chưa nhận được tiền mặt.
Mà chỉ đề xuất hiện vật với các cựu học sinh của nhà trường.
Sau khi sự việc này được đưa lên mạng xã hội, dư luận phản ánh gay gắt.
Nên kế hoạch tổ chức lễ kỷ niệm hơn 1 tỷ đồng này của nhà trường có thể sẽ bị phá sản.
Hôm qua tôi công bố trước cơ quan là nó cũng khoảng.
Độ trên 100 triệu một chút, còn tùy theo cái công việc cụ thể.
Như vậy là cái kế hoạch mà như ban đầu như thế là chúng ta sẽ không thực hiện nữa. Thất bại.
Vâng.
Trước đó, tranh thủ lúc chờ ông Chính trả lời phỏng vấn.
Truyền hình Công an Nhân dân đã ghi lại hình ảnh như thế này.
Một buổi tập duyệt cho lễ kỷ niệm, bên cạnh đó là học sinh các lớp 12.
Vẫn miệt mài học cùng với các loại âm thanh.
Phòng học còn rất sơ sài, không có điều hòa.
Bàn ghế nhiều lớp đã hỏng hóc.
Xuống cấp. Các điều kiện về cơ sở vật chất thiết yếu khác phục vụ.
Cho việc dạy và học cũng chưa từng được quan tâm.
Em nghĩ là với cơ sở vật chất của trường như thế này thì nhiều lúc.
Còn chưa phục vụ được tất cả các hoạt động của học sinh.
Ví dụ như là nhà trường chưa có nhà thể chất.
Và sân thể dục của trường thì còn chưa ổn.
Phòng thí nghiệm thực hành các môn thì thực sự là trường em vẫn còn chưa có nhiều thiết bị.
Hiện đại để phục vụ việc học tập.
Rõ ràng, việc huy động nguồn lực xã hội hóa và phục vụ cho hoạt động của nhà trường.
Không còn là chuyện mới.
Nó đang tồn tại ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên, điều khiến nhiều người bức xúc đó là số tiền được huy động không biết sẽ đi về đâu.
Cùng với đó là tình trạng sử dụng không đúng mục đích, thậm chí rất lãng phí.
Trong khi các trường cần phải đầu tư vào điều kiện dạy và học.
Đối với trường Trung học phổ thông Hoài Đức A, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chỉ đạo.
Nhà trường này dừng ngay việc.
Tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm với chi phí hơn 1,2 tỷ đồng.
Đồng thời yêu cầu tổ chức lễ kỷ niệm không lớn, không tốn kém và không lãng phí.
Vâng, cũng liên quan đến sự việc này thì ngày hôm qua ông Chử Xuân Dũng.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã khẳng định.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tiếp tục tìm hiểu sự việc.
Nếu phát hiện nhà trường yêu cầu học sinh nộp tiền để làm chi phí thì sẽ xử lý nghiêm khắc.
Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Được coi là một nhiệm vụ khó khăn, lâu dài và vất vả.
Thế nhưng tại xã Yên Thượng, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Có lẽ nhiệm vụ này không hề khó khi mà hàng trăm hộ dân ở đây đã đồng lòng.
Tình nguyện hiến hàng nghìn mét vuông đất để làm đường giao thông.
Mọi việc có lẽ chẳng có gì đáng bàn nếu Yên Thượng không phải là một xã.
Đặc biệt khó khăn của tỉnh Hòa Bình, với 100% là người dân tộc Mường.
Kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp, trong đó có tới 60% là hộ nghèo, 20% thuộc cận nghèo.
Tự nguyện hiến hơn 1.000 mét vuông, trên đó có nhiều diện tích hoa màu đang cho thu nhập.
Gia đình ông Bàn là hộ hiến đất nhiều nhất trong xã để làm đường giao thông nông thôn.
Với ông Bàn, tự nguyện hiến đất làm đường là vì.
Chính tương lai của những đứa trẻ trong xóm và sự phát triển quê hương mình.
yên thượng là một xã đặc biệt khó khăn của tỉnh hòa bình
Lấy tận nhà, trước đây cũng phải vác, là một cái bán cái gì cũng phải vác, phải gánh lên đôi vai. Yên Thượng là một xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Hòa Bình, 100% là người dân tộc Mường, kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Xã có tới 60% là hộ nghèo, 20% thuộc hộ cận nghèo.
Thế nhưng sau khi nghe tuyên truyền rồi cán bộ xã đến tận nhà vận động.
Bà con ở đây đều đồng lòng nhất trí hiến đất làm đường giao thông.
Nhà nhiều hiến hơn 1.000 mét vuông, nhà ít cũng gần 100 mét vuông.
Đến nay đã có hơn 113 hộ hiến đất với tổng diện tích.
Trên 8.600 mét vuông.
Với họ, hiến đất nhiều hay ít không phải là vấn đề.
Bởi khi những con đường bê tông chạy khắp xóm bản sẽ giúp ích cho phát triển kinh tế nơi họ sinh sống.
Cán bộ vận động hiến đất làm đường, chủ yếu có cái đường to đi không khổ.
Hiến nhiều không sao, có đường đi không phải khổ nữa.
Hiến đất để làm đường đi lại, không phải gánh đi bán, đi xe máy chở đi.
Con cái đi lại không sợ ngã, người ta vào mua mía tận nơi.
Giá tốt hơn. Những con đường bê tông đang dần hình thành.
Giờ đây, đến trường sẽ không còn là nỗi lo vào mỗi mùa mưa lũ.
Và những cánh đồng mía bất tận, cánh đồng lúa nặng trĩu sẽ không còn hằn lên đôi vai của những người.
Đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ là hai khu vực sở hữu khoản nợ đọng xây dựng cơ bản lớn nhất.
Chiếm tới 75.
Đến hết tháng 9 năm 2016, cả nước đã có 2.045 xã đạt chuẩn.
Nông thôn mới chiếm tỷ lệ 23%, nhưng kèm theo đó là khoản nợ đọng xây dựng cơ bản khổng lồ.
Lên tới 15.277 tỷ đồng.
Kết quả giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho thấy.
Một số địa phương có số nợ đọng quá lớn trên 1.000 tỷ đồng như Bắc Ninh 1.631 tỷ đồng.
Thanh Hóa 1.547 tỷ đồng, Thái Bình 1.232 tỷ đồng.
Cá biệt có địa phương như huyện Phước Long của Bạc Liêu.
Mất khả năng thanh toán với số nợ gần 400 tỷ đồng.
Gây bức xúc dư luận.
Nói về giải pháp xử lý nợ, địa phương nào cũng lắc đầu chờ nguồn hỗ trợ từ ngân sách nhà nước và đấu giá đất.
Tuy nhiên, trong bối cảnh bất động sản chưa mấy sôi động và đấu giá thấp như hiện nay.
Thì việc tìm nguồn trả nợ của nhiều địa phương là vô cùng khó khăn.
Nhằm giảm áp lực cũng như tạo định hướng cho học sinh và giáo viên ôn luyện.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố đề thi minh họa kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Thế nhưng chưa kịp mừng.
Nhiều giáo viên và học sinh đã phải lo lắng, thậm chí là sốc trước độ khó của đề thi minh họa môn giáo dục công dân.
Điểm đặc biệt từ trước đến nay trong lịch sử kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Môn giáo dục công dân lần đầu tiên được đưa vào môn thi chính.
Vì vậy nhiều giáo viên và học sinh không khỏi lo lắng.
Đặc biệt khi công bố đề thi minh họa, nhiều giáo viên trực tiếp dạy môn học này toát mồ hôi.
Cô Lê Thị Hồng Thoa, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, Hà Nội chia sẻ.
Nội dung về các luật trong sách giáo khoa lớp 12 rất sơ lược.
Trong khi đó, thời gian học môn này chỉ là một tiết một tuần, cho lượng kiến thức thi là quá ít.
Với chừng đó thời gian, giáo viên xoay sở khó để có thể nói sâu về kiến thức và chỉ có thể nói sơ lược qua.
Lâu nay giáo viên đều nghĩ môn học này sẽ không thi nên thường cho học sinh lớp 12 học nhẹ nhàng.
Không bắt các em làm bài tập về nhà để ưu tiên thời gian cho các môn liên quan đến thi cử.
Còn nhiều học sinh thì có tâm lý từ trước đến nay.
Môn học này cho có chứ không phải thi nên giờ đây sẽ gặp khó khăn.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, các xe ô tô sản xuất nhập khẩu mới sẽ phải đáp ứng khí thải mức 4, gọi tắt là Euro 4.
Tuy nhiên, tới nay thì doanh nghiệp sản xuất vẫn chưa biết khi nào mới có nhiên liệu đảm bảo tiêu chuẩn Euro 4.
Cụ thể, theo quyết định số 49 QĐ-TTg ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Quy định về lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải đối với các loại xe ô tô sản xuất lắp ráp và nhập khẩu mới.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 áp dụng chuẩn khí thải mức 4 Euro 4.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 áp dụng chuẩn Euro 5.
Tổng thư ký Vama cho hay các hãng xe đã lên kế hoạch sản xuất đáp ứng theo tiêu chuẩn Euro 4.
Nhưng đến nay vẫn chưa có ai nói cho doanh nghiệp sản xuất biết khi nào có nhiên liệu Euro 4.
Việc này ảnh hưởng tới các nhà sản xuất ô tô.
Với các doanh nghiệp, việc nâng cấp không khó, chỉ thay động cơ Euro 2 bằng động cơ Euro 4.
Nhưng phải đặt hàng trước cả năm hay ít nhất từ 5 đến 6 tháng.
Trong khi đó, theo ông Nguyễn Tô An, trưởng phòng chất lượng xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Nhiên liệu không chuẩn sẽ phá hỏng máy, gây rò rỉ nhiên liệu, thậm chí gây cháy khi đang chạy xe.
Thông tin chi tiết quý vị có thể đón đọc trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp hạng Việt Nam nằm trong top 2 của bản đồ ung thư thế giới.
Và đang phải đối mặt với các gánh nặng của các bệnh không lây nhiễm ngày càng gia tăng.
Thông tin được đăng tải trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh số ra ngày hôm nay.
Tiếp tục là một thông tin đến từ Bình Phước.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua xã Phú Riềng.
Huyện Phú Riềng khiến một người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, anh Bùi Phước Xuân, chú huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy qua đường đi ngược chiều.
Đã bị chiếc xe tải do tài xế Bùi Tấn Trung quê Long An điều khiển tông trực diện.
Cú tông quá mạnh khiến chiếc xe máy nằm bẹp nát dưới bánh xe tải, anh Xuân tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo của nhân dân địa phương phản ánh tình trạng một nhóm thanh niên tụ tập đua xe.
Trái phép trên quốc lộ 53, đoạn thuộc xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long trong nhiều ngày.
Gây mất an ninh trật tự, công an huyện Long Hồ đã lên kế hoạch tổ chức mai phục và ngăn chặn kịp thời.
Vào khoảng giờ ngày 5 tháng 10, khi nhóm thanh niên tụ tập để đua xe và cổ vũ đua xe.
Lực lượng công an đã đóng chặn các cổng an ninh, đồng thời bao vây bắt gọn 9 đối tượng tuổi từ 16 đến 20.
Trong quá trình làm việc, lực lượng công an phát hiện một thanh niên dương tính với chất ma túy.
Các xe tham gia đua phần lớn đã thay đổi kết cấu kỹ thuật. Hiện công an huyện Long Hồ đã lập biên bản tạm giữ 7 phương tiện.
Đồng thời lập kế hoạch xác minh đối tượng đua xe và cổ vũ đua xe trái phép để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về cả số vụ, số người chết và bị thương.
Tuy nhiên, đáng lo ngại là hiện tượng học sinh vi phạm luật giao thông đang diễn ra ngày càng phổ biến.
Và đây cũng là một trong những độ tuổi có tỷ lệ tai nạn giao thông cao nhất.
Xã hội hiện nay thì cho thấy đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông vẫn là giải pháp hữu hiệu nhất.
Những bài giảng được lồng ghép với các chủ đề an toàn giao thông, từ quy tắc đi bộ qua đường, đi xe đạp an toàn hay đội mũ bảo hiểm đúng cách.
Tất cả đều được kết nối thực tế thông qua bài giảng, không chỉ nâng cao nhận thức cho các em học sinh từ những bài giảng này.
Mà còn biến các em trở thành những tuyên truyền viên cho chính gia đình mình.
Để không chỉ làm thay đổi suy nghĩ hay thái độ của người tham gia giao thông, mà quan trọng hơn đó là sự thay đổi trong hành vi của mỗi người.
Có lẽ những hình ảnh này không còn xa lạ đối với mỗi chúng ta khi tham gia giao thông.
dường như những bài giảng về giáo dục công dân trên lớp chưa phát huy tác dụng với một bộ phận học sinh

đây là buổi tuyên truyền về luật bài giảng về giáo dục công dân trên lớp chưa phát huy tác dụng với một bộ phận học sinh
Đây là buổi tuyên truyền về luật giao thông đường bộ do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức tại trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Hà.

Và cũng chính những lớp học như thế này có ý nghĩa quan trọng trong việc tác động đến ý thức của mỗi em học sinh.
Những cái sổ như là sổ tay huy hiệu an toàn giao thông hay là những cái thứ đấy thì em không biết như thế nào.
Nhưng có lẽ là nó gắn liền với tuổi thơ của chúng em.
Thế nên là mọi người sẽ, các em bọn em sẽ luôn nghĩ đến nó.
Và mỗi khi nhìn vào nó thì bọn em sẽ nhớ là đã có một buổi giao lưu ngày hôm nay về an toàn giao thông.
Để bọn em luôn chấp hành nghiêm túc những luật giao thông.
Doraemon với an toàn giao thông thì có một quyển sổ rất là xinh xinh.
Trong đó sẽ chứa rất nhiều những điều luật giao thông cơ bản dành cho các bạn học sinh.
Và cũng như tất cả các bố mẹ, phụ huynh và anh chị cho các bạn ấy ạ.
Những bài giảng đều được lồng ghép với chủ đề an toàn giao thông.
Từ quy tắc đi bộ qua đường, đi xe đạp an toàn, đội mũ bảo hiểm đúng cách.
Tất cả đều được kết nối thực tế thông qua bài giảng.
Mục đích hướng đến không chỉ nâng cao nhận thức cho các em học sinh.
Mà còn biến các em trở thành tuyên truyền viên cho chính gia đình của mình.
đi lại được tuyệt đối an toàn
Cái thứ ba nữa là sự quan tâm của toàn xã hội, làm sao cho trẻ em thế hệ tương lai của đất nước đi lại được tuyệt đối an toàn. Cái buổi tuyên truyền hôm nay lại giúp cho các em có được những cái nhận thức một cách sâu sắc hơn.
Và từ đó để thay đổi những cái hành vi của mình khi tham gia giao thông.
Và từ đó các em cũng có thể tuyên truyền tới những người thân trong gia đình mình.
Tới cộng đồng xã hội để làm sao có thể giảm thiểu bớt cái tai nạn giao thông.
Bởi vì chính các em là những chủ nhân tương lai của đất nước.
Tai nạn giao thông luôn để lại những hậu quả nặng nề. Theo thống kê.
Mỗi năm, tại nước ta có hơn 2.000 trẻ em thương vong do tai nạn giao thông.
Do đó, vấn đề an toàn giao thông chỉ có thể được giải quyết.
Khi chúng ta xây dựng được những nhân cách đúng đắn, chuẩn mực.
Và giải pháp tuyên truyền phổ biến pháp luật như thế này.
Có thể coi là một biện pháp điển hình nhằm ngăn chặn bóng ma tai nạn giao thông.